Thưa quý vị và các bạn, trong sáng ngày hôm nay, Đại tá Vũ Văn Lâu, Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai và lãnh đạo một số phòng nghiệp vụ Công an tỉnh.
Đã đến động viên chia sẻ với gia đình Trung úy Nay Plong, sinh năm 1985, là cán bộ trinh sát hình sự, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai, đã hy sinh trên đường làm nhiệm vụ.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 21 tháng 10 năm 2015, Trung úy Nai Plong và Trung úy Nguyễn Thành Trung cùng đơn vị trên đường công tác từ xã Chư Răng về thị trấn Phú Túc, huyện Krông Pa.
Khi đến quốc lộ 25 thuộc thôn Cầu Đôi, xã Chư Cram thì bị một nhóm thanh niên dùng đá gậy tấn công. Hậu quả đồng chí Nai Plong tử vong tại chỗ, còn đồng chí Trung bị đa chấn thương.
Nguyên nhân ban đầu xác định nhóm thanh niên trên có mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác ở thôn Chư Đông, xã Chư Gu.
Nên phục để chặn đánh. Thời điểm này, hai đồng chí điều khiển xe mô tô qua đoạn đường trên đã lập tức bị chúng tấn công. Hiện tất cả đối tượng trên đã bị lực lượng công an triệu tập và lấy lời khai.
Trong thời gian công tác vừa qua thì đồng chí luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng và ngành giao phó, được quần chúng nhân dân và đồng đội tin yêu, mến phục.
Sự cái hy sinh mất mát to lớn này là một cái nỗi tiếc thương.

đến chia sẻ và động viên gia đình
Hay tin đồng chí Nay Plong hy sinh, hàng trăm người dân trên địa bàn huyện đã đến chia sẻ và động viên gia đình. Nhận được cái tin cháu mất thì gia đình cũng rất đau buồn.
Rất đau buồn lớn lắm nhưng mà không biết nói làm sao.
Con đã như thế rồi.
Nhưng phía gia đình đề nghị công an tỉnh, công an huyện phối hợp để mà làm xác minh rõ cái đối tượng để bắt sớm ra ánh sáng.
nhưng phía gia đình đề nghị công an tỉnh công an huyện phối hợp để mà xác minh rõ cái đối tượng để bắt sớm ra ánh sáng